Đội ngũ giáo viên, cán bộ quản lý giáo dục được chuẩn hóa, chất lượng giáo dục các cấp được nâng lên.
Qua thư, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng mong muốn năm học mới các nhà trường tăng cường giáo dục truyền thống lịch sử, văn hóa của dân tộc, đạo đức lối sống, lý tưởng cách mạng cho học sinh, sinh viên, xây dựng môi trường giáo dục an toàn, lành mạnh, thân thiện.
Tổ chức theo tinh thần chỉ đạo của Chính phủ và Bộ Giáo dục và Đào tạo, lễ khai giảng năm nay không đọc báo cáo về các tình hình hoạt động của nhà trường, lấy mục tiêu bảo đảm sức khỏe của học sinh và bảo vệ môi trường, tổ chức các hoạt động phù hợp với lứa tuổi để tạo không khí vui tươi của ngày khai giảng năm học mới, ngày hội toàn dân đưa trẻ đến trường.
Với những lời chúc tốt đẹp dành cho các em học sinh trong ngày khai giảng năm học mới, sáng nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã phát biểu và đánh trống khai giảng năm học mới.
Tại trường Trung học phổ thông chuyên Sơn Tây, thành phố Hà Nội.
Phát biểu tại lễ khai giảng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã truyền lời thăm hỏi và lời chúc thành công tới thầy trò trường phổ thông trung học Sơn Tây, chúc thầy trò trường Sơn Tây đạt được nhiều thành tích hơn nữa trong việc dạy và học.
Thủ tướng khẳng định sự phấn đấu quyết tâm của nhà trường đã đóng góp vào thành công của ngành giáo dục nước nhà.
Thủ tướng căn dặn các thầy cô giáo ngoài việc dạy văn hóa thì cần phải quan tâm đến giáo dục đạo đức cho học sinh để các em học sinh phát huy toàn diện, phát huy năng lực sáng tạo.
Thủ tướng nhấn mạnh con người phải có đạo đức, có tài thì mới đóng góp xây dựng được đất nước và mới xây dựng được gia đình ấm no hạnh phúc.
Dạy văn hóa rất quan trọng, nhưng dạy lối sống văn hóa càng quan trọng hơn trong thời kỳ hội nhập mới hiện nay.
Trong không khí phấn khởi của ngày khai giảng, Thủ tướng đã đánh trống khai trường với 1.558 học sinh. Đây là năm học thứ 60 của trường Trung học phổ thông Sơn Tây.
Ngay sau lễ khai giảng, Thủ tướng đã trồng cây lưu niệm và trực tiếp vào thăm lớp học giáo dục chuyên đề của trường.
Tại đây, Thủ tướng căn dặn các em học sinh hãy tự giác, tích cực, sáng tạo hơn nữa trong học tập và trong các hoạt động của nhà trường, nỗ lực hết mình.
Rèn đức luyện tài để sau này trở thành những công dân lương thiện có ích cho xã hội.
Và trong niềm vui hân hoan khai trường của học sinh trên cả nước, sáng nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đã tới dự và đánh trống khai giảng.
Tại trường Trung học phổ thông Tháp 10, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Phát biểu trong buổi lễ, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị tỉnh Đồng Tháp chăm lo tốt hơn nữa cho giáo dục đào tạo.
Tạo điều kiện thuận lợi về cơ sở vật chất, trang thiết bị để học sinh phát triển năng lực và phẩm chất, đáp ứng yêu cầu mới trong thời đại 4.
Chủ tịch Quốc hội cũng ghi nhận và biểu dương những nỗ lực của thầy và trò trường Trung học phổ thông Tháp 10.
Đồng thời gửi tặng nhà trường các thiết bị để phục vụ cho công tác dạy và học.
Cùng với các đồng chí lãnh đạo Đảng và Nhà nước đến dự lễ khai giảng tại các địa phương, đồng chí Tòng Thị Phóng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội cũng đã tới dự lễ khai giảng năm học mới.
Tại trường Trung học phổ thông Hoàng Văn Thụ, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng mong muốn trong năm học mới.
Trường Trung học phổ thông Hoàng Văn Thụ tiếp tục phát huy kinh nghiệm giáo dục đã đạt được.
Chú trọng giáo dục đạo đức, lý tưởng sống, ý chí vươn lên trong học tập cho học sinh.
Nhất là học sinh nhà trường cần xác định thêm mục tiêu để có những bổ sung điều chỉnh cần thiết.
Về chiến lược phát triển trong giai đoạn mới, quan tâm đào tạo kỹ năng sống cho học sinh dân tộc thiểu số.
Chăm lo đào tạo bồi dưỡng đội ngũ cán bộ, giáo viên.
Có phẩm chất chính trị đạo đức, chuyên môn nghiệp vụ vững vàng, khai thác và sử dụng hiệu quả.
Các phương tiện dạy học hiện đại, đặc biệt là ứng dụng công nghệ thông tin trong giảng dạy và quản lý.
Tại Hải Phòng, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương cùng đoàn công tác đã đến dự khai giảng năm học 2019-2020.
Tại trường trung học cơ sở Chu Văn An, quận Ngô Quyền.
Năm học này, Hải Phòng có 778 trường học với hơn 382.000 học sinh.
Trong đó tuyển mới.
Gần 346.000 học sinh các bậc học, gần 28.000 học sinh mầm non.
Hơn 186.000 học sinh tiểu học, hơn 108.000 học sinh trung học cơ sở.
Và hơn 20 học sinh trung học phổ thông.
Với hơn 13.000 lớp, gần 30.000 cán bộ quản lý, giáo viên, nhân viên các bậc học, ngành học.
Trong ngày khai giảng, đồng chí Võ Văn Thưởng chúc mừng thầy và trò.
Trường Trung học cơ sở Chu Văn An và đánh trống khai giảng năm học mới.
Hôm nay, đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Kinh tế Trung ương đã tới dự và chung vui với thầy trò.
Trường phổ thông chất lượng cao Hùng Vương, tỉnh Phú Thọ.
Tại buổi lễ, đồng chí Nguyễn Văn Bình mong muốn các em học sinh.
Trường phổ thông chất lượng cao Hùng Vương cố gắng học tập tốt.
Chăm chỉ rèn luyện để trở thành con ngoan trò giỏi.
Xứng đáng với niềm tin yêu của gia đình, nhà trường và xã hội.
Các thầy giáo cô giáo của trường luôn là những người thầy giỏi về chuyên môn.
Tận tâm, nhiệt huyết với nghề và là tấm gương giáo viên đảng viên.
Năm học 2019-2020, tỉnh Phú Thọ có gần 380 học sinh các cấp.
Ngành giáo dục và đào tạo Phú Thọ đặt mục tiêu duy trì và nâng cao chất lượng giáo dục đại trà.
Giáo dục mũi nhọn, phấn đấu hoàn thành xây dựng mới 32 trường học đạt chuẩn quốc gia trong năm học này.
Sáng nay mùng 5 tháng 9, tại trường tiểu học Hoàng Hoa Thám, thành phố Thanh Hóa.
Đã diễn ra lễ khai giảng năm học mới và phát động chương trình trao tặng mũ bảo hiểm.
Cho học sinh lớp 1 toàn quốc với chủ đề Giữ trọn ước mơ.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cùng đại diện lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã đến dự ngày khai trường.
Năm học mới này, tỉnh Thanh Hóa quyết tâm thực hiện có hiệu quả các chủ trương của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước về giáo dục và đào tạo, tăng cường giáo dục truyền thống.
Lịch sử văn hóa của dân tộc, đạo đức lối sống cho học sinh.
Xây dựng môi trường giáo dục an toàn, lành mạnh, thân thiện.
Cũng tại buổi lễ, những chiếc mũ bảo hiểm đã được chuyển đến các em học sinh lớp 1.
Sáng nay, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Tới dự lễ khai giảng năm học mới 2019-2020 tại trường tiểu học Lý Nam Đế, xã Hùng Minh, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Tại buổi lễ, đồng chí Vương Đình Huệ đã đánh trống khai giảng năm học mới 2019-2020.
Tặng quà cho thầy trò nhà trường, đồng thời tặng 50 suất học bổng cho các em học sinh.
Có hoàn cảnh khó khăn.
Đã nỗ lực phấn đấu vươn lên trong học tập.
Nhân dịp này, đồng chí cùng lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình.
Ủy ban nhân dân huyện Hưng Hà cắt băng khánh thành trường tiểu học Lý Nam Đế.
Đây là ngôi trường được xây dựng mới, quy mô 3 tầng, gồm 25 phòng.
Trong đó có 18 phòng học khang trang, hiện đại để chào đón các em học sinh bước vào năm học mới.
Tại Cần Thơ, hòa cùng không khí tưng bừng trên cả nước.
Điểm trường ở các cấp học cũng đồng loạt tổ chức lễ khai giảng năm học.
Năm học mới này, Cần Thơ tiếp tục thực hiện đổi mới căn bản và toàn diện.
Để nâng cao chất lượng hiệu quả hoạt động giáo dục.
Tạo nền tảng thực hiện hiệu quả chương trình giáo dục phổ thông mới.
Đồng thời tiếp tục triển khai thực hiện các cuộc vận động học tập.
Và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Mỗi thầy giáo cô giáo là một tấm gương đạo đức, tự học và sáng tạo.
Gắn với phong trào thi đua xây dựng trường học thân thiện, học sinh tích cực.
Theo đó, tỷ lệ trường chuẩn quốc gia của thành phố Cần Thơ hiện có 306 trường đạt trên 66.
Ngoài ra, ngành giáo dục thành phố Cần Thơ đã đầu tư mua sắm sách, thiết bị, đồ dùng dạy học.
Đáp ứng yêu cầu phục vụ hoạt động quản lý giảng dạy học tập.
Đặc biệt là về ứng dụng công nghệ thông tin, đổi mới phương pháp dạy học.
Ngành giáo dục cũng đã tổ chức nhiều lớp bồi dưỡng nhằm nâng cao phẩm chất, năng lực.
Thực hiện nhiệm vụ theo yêu cầu đổi mới, trong đó chú trọng nâng cao ý thức giữ gìn đạo đức nhà giáo.
Theo đúng định hướng của ngành.
Trong khi đó, do tình hình mưa lũ đang diễn biến phức tạp và khó lường.
Nên một số trường học trên địa bàn tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị và Hà Tĩnh.
Phải hoãn tổ chức khai giảng năm học mới để bảo đảm an toàn cho các em học sinh.
Thời điểm hiện tại, toàn tỉnh Quảng Bình đã có 35 xã bị ngập lụt, khiến học sinh không thể đến trường.
Hiện có 130 trường học trên địa bàn phải hoãn khai giảng.
Sở Giáo dục Đào tạo Quảng Bình cũng đã chỉ đạo các đơn vị trực thuộc.
Các trường học trên địa bàn chủ động nắm bắt tình hình mưa lũ.
Túc trực để nắm bắt diễn biến của lũ lụt.
Trong khi đó tại Quảng Trị, trong sáng ngày 5 tháng 9 theo đúng quy định là khai giảng năm học mới.
Tuy nhiên, tình hình mưa lũ ở Quảng Trị vẫn đang diễn biến phức tạp.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có trên 170 trường học.
Trên tổng số hơn 400 trường học không thể khai giảng năm học mới do mưa lũ.
Còn tại huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh, có 26.000 học sinh phải nghỉ học do mưa lũ.
Khoảng 300 trường học không thể khai giảng năm học mới.
Trong đêm ngày 4 tháng 9 và sáng sáng ngày 5 tháng 9.
Tại đây vẫn xuất hiện mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to.
Tuy nhiên, lưu lượng mưa đã giảm so với 2 ngày trước đó.
Mực nước sông Ngàn Phố, Ngàn Sâu và sông La cũng giảm nhưng vẫn ở mức cao, mức báo động 3.
Thưa quý vị, trong khuôn khổ Diễn đàn Kinh tế Phương Đông đang diễn ra tại Liên bang Nga.
Đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam do Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng làm trưởng đoàn.
Đã tham gia phiên thảo luận Nga và Liên minh Kinh tế Á Âu tại châu Á Thái Bình Dương.
Nhân tố hội nhập và triển vọng tăng cường hợp tác.
Phó Thủ tướng khẳng định Việt Nam luôn sẵn sàng làm cầu nối cho Nga cũng như EAEU.
Mở rộng quan hệ với ASEAN, hướng tới một hiệp định thương mại và đầu tư giữa hai khu vực.
Phát biểu tại phiên thảo luận, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng nhấn mạnh.
Sau hơn 50 năm hình thành và phát triển, hình ảnh và vị thế của ASEAN ngày càng được khẳng định.
Là một trong những tổ chức hợp tác khu vực thành công nhất và đóng vai trò ngày càng.
Quan trọng trong quan hệ khu vực và quốc tế.
Đồng thời đề nghị trong thời gian tới, các bên cần tiếp tục triển khai một cách hữu hiệu.
Hiệp định FTA giữa Việt Nam và EAEU làm tiên đề để thuyết phục, vận động được các quốc gia khác.
Trong việc xây dựng hiệp định FTA giữa ASEAN và EAEU.
Những kết quả tích cực từ Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam Liên minh Kinh tế Á Âu.
Các quốc gia thành viên sẽ tìm ra cơ hội thúc đẩy và phát triển các hoạt động thương mại và đầu tư.
Trong các lĩnh vực công nghiệp nặng, công nghiệp nhẹ, năng lượng, công nghiệp chế biến.
Khai thác dầu khí với cộng đồng ASEAN.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, xuất khẩu gạo sang EU được dự báo là sẽ tăng.
Do tác động của hiệp định EVFTA, thị trường EU dù có nhiều triển vọng mở cửa.
Song lại quy định rất khắt khe về chất lượng nhập khẩu.
Những năm trước, Việt Nam chỉ xuất khẩu được khoảng 20.000 tấn gạo một năm sang EU.
Với mức thuế giao động khoảng 65 đến 211 euro một tấn, ước tính khoảng 50% giá trị xuất khẩu.
Hiện nay với mức hạn ngạch thuế suất 0% cho 80.000 tấn, cao gần 4 lần so với thực tế xuất khẩu hiện tại.
Dự kiến hoạt động xuất khẩu gạo của Việt Nam sang EU sẽ tăng lên trong tương lai.
Tuy vậy, EU là một thị trường khó tính.
Nghiệp gạo xuất khẩu cần phải nâng cao chất lượng, kiểm soát các biện pháp vệ sinh dịch tễ và hàng rào kỹ thuật thương mại.
Quy định về truy xuất nguồn gốc, đẩy mạnh xây dựng thương hiệu cũng như làm quen với các thủ tục liên quan.
Thưa quý vị, du lịch là ngành kinh tế tổng hợp và không có ranh giới địa lý.
Do vậy, sự liên kết để cùng phát triển có ý nghĩa rất quan trọng.
Tìm giải pháp mới cho sự liên kết phát triển du lịch của thành phố Hồ Chí Minh và 13 tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long.
Là vấn đề mà các nhà khoa học, các nhà đầu tư cùng bàn luận để ngành du lịch ngày càng phát triển.
Năm 2018, du lịch thành phố Hồ Chí Minh và vùng đồng bằng sông Cửu Long có sự tăng trưởng mạnh mẽ.
Với 10,9 triệu lượt khách quốc tế và 66,3 triệu lượt khách du lịch nội địa.
Riêng đồng bằng sông Cửu Long hiện có 42 điểm du lịch tiêu biểu, 12 điểm du lịch đang xây dựng, khoảng 53.000 khách sạn.
Trong đó có 15% khách sạn 3 sao trở lên.
Có thể nói, đây là những con số khá ấn tượng, thể hiện sự nỗ lực và thay đổi.
Từng ngày diện mạo ngành du lịch của thành phố Hồ Chí Minh và 13 tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long.
Tuy nhiên, mức tăng trưởng vẫn còn có sự chênh lệch giữa các địa phương.
Nếu tính chung dân số của 14 địa phương, khoảng 27,5 triệu người.
Thì bình quân một năm mỗi người dân trong vùng chỉ đón khoảng 2,8 lượt khách.
Trong đó có 0,39 lượt khách quốc tế, con số vẫn còn rất khiêm tốn so với tiềm năng của cả vùng.
Sự phối hợp giữa các doanh nghiệp làm du lịch ở các địa phương nó chưa chặt chẽ với nhau.
Công tác quảng bá xúc tiến của từng địa phương chưa được đầu tư.
Và việc giới thiệu sản phẩm đó nó cũng chưa có sự khác biệt.
Cái thứ ba là việc ứng dụng cái công nghệ thông tin để làm công tác quản lý và xúc tiến du lịch còn hạn chế.
Các sản phẩm khá khá là giống nhau.
Thì tại sao chúng ta không tạo sự khác biệt của 13 tỉnh thành để có những cái đặc trưng riêng?
Để làm gì?
Kêu gọi khách nhấn nhiều hơn nữa.
Chứ chúng ta không có lặp đi lặp lại.
Tại vì chúng ta cũng là sông nước, chúng ta cũng là mây tre lá.
Thì tại sao chúng ta không làm sự khác biệt cũng dựa trên nền tảng đó?
Chúng ta sẽ làm sự khác biệt đi.
Bên cạnh đó cũng còn những tồn tại cơ sở hạ tầng, yếu trong công tác đào tạo nguồn nhân lực cho ngành.
Chưa có cơ chế để các địa phương lựa chọn được những vấn đề liên vùng.
Để tác động đến sự phát triển du lịch vùng.
Vậy nên Thành phố Hồ Chí Minh và đồng bằng sông Cửu Long cần có sự kết nối toàn diện hơn.
Cụ thể hơn và có thời hạn cho từng mục tiêu, kế hoạch.
Với vai trò trách nhiệm của mình, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ có những cái mời gọi những doanh nghiệp du lịch của thành phố.
Có thể liên kết với các địa phương ở các đồng bằng sông Cửu Long.
Cũng như là các cái doanh nghiệp du lịch của các tỉnh.
Các cái chuyên gia tư vấn nghiên cứu xây dựng ra những sản phẩm du lịch nó phù hợp với đặc thù của từng địa phương.
Thành phố muốn có sản phẩm du lịch mới trên cơ sở kết nối các địa phương.
Thì thành phố phải chủ động làm việc này.
Và chúng tôi sẽ giao cho Sở Du lịch và những cái đơn vị tư vấn của thành phố như ITBC sẽ kết hợp với các địa phương để tiến hành.
Hy vọng với sự quyết tâm của chính quyền 14 tỉnh thành trong xây dựng thương hiệu liên kết vùng trong du lịch lần này.
Sẽ nâng tầm và chất lượng trong các hoạt động phát triển du lịch.
Đáp ứng được nhu cầu của khách du lịch khi đến với Thành phố Hồ Chí Minh và đồng bằng sông Cửu Long.
Tiếp nối chương trình, Bộ Tài nguyên và Môi trường kiến nghị tẩy độc khu vực nhà máy Rạng Đông. Đội tuyển bóng đá quốc gia Việt Nam tập trung cao độ cho trận gặp Thái Lan. Thưa quý vị,
Bộ Tài nguyên và Môi trường đánh giá vụ cháy tại công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông.
Là vụ cháy nổ mất an toàn về hóa chất và quy mô ảnh hưởng ở mức trung bình.
Từ kết quả phân tích và cùng với khuyến cáo của WHO, vùng có nguy cơ ô nhiễm nằm trong bán kính 500 m.
Trong buổi họp báo chính phủ vào tối ngày 4 tháng 9, Thứ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Võ Tuấn Nhân cho biết.
Giải pháp khắc phục hậu quả trước mắt là thành phố Hà Nội làm việc với Bộ Tư lệnh Hóa học để tẩy độc khu vực bị cháy.
Đồng thời đề nghị công ty Rạng Đông cô lập phủ bạt khu vực bị cháy, không để hơi thủy ngân phát tán ra môi trường.
Cần tiếp tục thống kê hàng hóa bị cháy, xác định đúng số lượng thủy ngân.
Ngoài ra cần kiểm tra sức khỏe của người dân, cán bộ công ty.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch tả lợn châu Phi vừa có công văn đề nghị UBND các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Các đơn vị liên quan chấn chỉnh việc phòng chống dịch bệnh và chấm dứt ngay tình trạng vứt xác lợn chết ra môi trường.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống bệnh dịch tả lợn châu Phi đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Các đơn vị liên quan triển khai nhiều giải pháp nhằm chấn chỉnh việc phòng chống dịch bệnh.
Và chấm dứt ngay tình trạng vứt xác lợn chết ra môi trường.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố chỉ đạo Ủy ban nhân dân cấp huyện, cấp xã huy động các lực lượng của địa phương.
Bao gồm lực lượng ngành nông nghiệp, môi trường, công an, dân quân, tổ chức giám sát, phát hiện và kịp thời thu gom.
Tiêu hủy xác lợn chết vứt ra ngoài môi trường, nhất là khu vực sông ngòi, kênh rạch.
Trong vòng 24 giờ kể từ khi phát hiện xác lợn chết theo quy định, chấm dứt ngay tình trạng vứt xác lợn chết ra môi trường.
Đồng thời giao và chỉ đạo các lực lượng công an của địa phương chủ trì phối hợp với cơ quan chuyên môn, chính quyền cơ sở.
Người dân theo dõi điều tra, bắt và xử lý nghiêm các trường hợp vứt xác lợn chết, lợn bệnh, nghi mắc bệnh ra môi trường.
Làm ô nhiễm và lây lan dịch bệnh.
Tại tỉnh Vĩnh Long, cơn mưa vào chiều ngày 4 tháng 9 đã làm cho hàng chục căn nhà của người dân.
Vườn cây ăn trái trên địa bàn tỉnh bị thiệt hại nặng nề.
Cơn mưa kèm theo rông lốc đã làm một người bị thương, sập một căn nhà, tốc mái 19 căn nhà trên địa bàn huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Hiện chính quyền địa phương đang triển khai nơi ở tạm cho người dân bị ảnh hưởng.
Từ đầu năm đến nay, thiên tai đã khiến tỉnh Vĩnh Long thiệt hại về nông nghiệp hơn 60 ha, hư hỏng trên 130 căn nhà.
Điểm sạt lở, ảnh hưởng tới trên 290 hộ dân, tổng thiệt hại gần 10 tỷ đồng.
Mưa lớn kéo dài trong nhiều ngày qua cũng đã khiến nhiều khu vực trên địa bàn tỉnh Quảng Trị ngập sâu trong lũ.
Hơn 1.000 hộ dân đã phải di rời, hàng nghìn hecta cây trồng bị ngập úng.
Tỉnh Quảng Trị đang huy động tối đa các lực lượng, phương tiện để sớm khắc phục thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Toàn tỉnh hiện có hơn 4.400 ha lúa bị ngập úng, hơn 345 ha hoa màu bị hư hỏng nặng.
Nhiều gia súc gia cầm của người dân đã bị chết do nước cuốn trôi hoặc ngập lụt.
Trước tình hình thiên tai diễn biến phức tạp.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh đã huy động hơn 500 cán bộ chiến sĩ đến các địa bàn sung yếu.
Bị ảnh hưởng nặng bởi thiên tai để kịp thời hỗ trợ người dân.
Trong những ngày mưa lớn vừa qua, nhiều cán bộ chiến sĩ đã thức trắng đêm để làm nhiệm vụ.
trong hai ngày mùng ba và mùng bốn tháng chín lực lượng chức năng của tỉnh quảng trị đã di rời hơn một hai trăm linh hộ dân
Người dân, 400 hộ dân.
Trong hai ngày mùng 3 và mùng 4 tháng 9, lực lượng chức năng của tỉnh Quảng Trị đã di rời hơn 1.200.

Hiện tại trên địa bàn tỉnh vẫn còn hơn 1.500 ngôi nhà bị ngập lụt.
Huy động lực lượng tại chỗ để di dời tất cả bà con về nơi trú ẩn an toàn.
Và cử các lực lượng chức năng tại chỗ để nấu cơm, cung cấp thức ăn, nước uống.
Và thuốc men cho bà con đảm bảo trong cái thời gian mà di dời.
Hiện tại ở tỉnh Quảng Trị mưa vẫn rất lớn, mực nước các sông đồng loạt lên cao gây ngập lụt ở khu vực hạ du.
Ngay trong chiều 4 tháng 9, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã đến các vùng ngập lụt ở Quảng Trị.
Và kiểm tra việc vận hành khu vực xả lũ An Tiêm, thị xã Quảng Trị.
Chúng ta phải quyết liệt sơ tán dân khỏi những vùng thấp trũng.
Chúng ta phải tăng cường cho cái việc mà canh gác tại những khu vực mà các cái tuyến đường giao thông đang có hiện tượng bị chia cắt.
Ngập do mưa lũ lớn.
Và thứ ba nữa là chúng ta phải đảm bảo an toàn cho các hồ chứa.
Bên cạnh đó thì phải vận hành các hệ thống công trình để đảm bảo cho việc phân lũ hợp lý.
Hiện tình hình mưa lũ ở Quảng Trị đang có nhiều diễn biến phức tạp.
Tỉnh Quảng Trị tiếp tục triển khai các phương án để di rời dân ra khỏi vùng lũ.
Ba điểm trường trên địa bàn tỉnh đã hoãn khai giảng để bảo đảm an toàn cho giáo viên và học sinh.
Thưa quý vị.
Chiều ngày 4 tháng 9 tại Bangkok, buổi họp báo kỹ thuật trước trận đấu Thái Lan Việt Nam đã được diễn ra.
Đại diện của đội tuyển Việt Nam là huấn luyện viên Park Hang-seo và Quế Ngọc Hải.
Huấn luyện viên Park Hang-seo cho biết Việt Nam đã sẵn sàng về mọi mặt để thi đấu với Thái Lan trong trận đấu chiều nay.
Cuộc họp báo bắt đầu bằng phần trả lời phỏng vấn của hai đại diện của đội tuyển Việt Nam là huấn luyện viên Park Hang-seo và đội trưởng Quế Ngọc Hải.
Các câu hỏi tập trung vào sự chuẩn bị của đội tuyển Việt Nam cho trận gặp Thái Lan thuộc vòng loại World Cup 2022 khu vực châu Á sẽ diễn ra vào tối hôm nay.
Đại diện Việt Nam tỏ ra rất tự tin trước trận đấu với đối thủ nhiều duyên nợ.
Chúng tôi đã có 10 ngày để chuẩn bị cho trận đấu đầu tiên tại vòng loại World Cup 2022.
Và hiện tại thì tất cả mọi cầu thủ đều đang rất là sẵn sàng và tâm lý thì.
Về tâm lý thì chúng tôi rất là thoải mái.
Và tự tin cho trận đấu ngày mai.
Nếu nói về ý nghĩa ở King Cup thì chiến thắng đó sẽ giúp các cầu thủ Việt Nam hiện tại và sau này tự tin hơn khi thi đấu với Thái Lan.
Dù Thái Lan đã nhiều lần thất bại trước Việt Nam trong thời gian gần đây, nhưng họ vừa có một huấn luyện viên mới và đang rất khát khao để chiến thắng trên sân nhà.
Dù vậy, chúng tôi vẫn sẽ tập trung vào sự chuẩn bị của mình.
Không ai có thể biết trước được kết quả trận đấu ngày mai sẽ thế nào.
Nhưng chúng tôi vẫn sẽ chơi đoàn kết và nỗ lực hết sức như những gì chúng tôi vẫn làm. Khi phần họp báo của Việt Nam sắp kết thúc, huấn luyện viên Park Hang-seo đã tỏ ra không hài lòng khi một số phóng viên Thái Lan mất trật.

Các phóng viên báo chí được phép chứng kiến, quay phim và chụp ảnh trong 15 phút đầu, sau đó đội tuyển của chúng ta tiến hành tập kín. Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.